Trên tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã đề nghị tất cả các cửa hàng không thiết yếu trừ xăng dầu, bán lẻ, thuốc chữa bệnh, rau củ quả, còn lại đều phải đóng cửa đến ngày mùng 5 tháng 4.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội, trong ngày hôm nay, nhiều quán cà phê, quán ăn đã tạm dừng hoạt động.
Sáng ngày 26 tháng 3, một ngày sau khi có yêu cầu từ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội với nội dung đóng cửa nhà hàng, cửa hàng dịch vụ không thiết yếu đến hết ngày 5 tháng 4, các tuyến phố trước đây tấp nập hàng quán nay gần như đã dọn hàng và đóng cửa toàn bộ.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại con phố nhà thờ.
Và đây là một con phố mà như bình thường thì không bao giờ vắng người cả và luôn tấp nập những vị khách đến đây.
Với những nhu cầu về cà phê hay là ăn uống.
Tuy nhiên cho đến thời điểm này, ngày 26 tháng 3, thì con phố này có thể được gọi là vắng hơn cả Tết.
Trên các tuyến phố trung tâm, những nơi tấp nập buôn bán như Hàng Ngang, Hàng Đào hay Nguyễn Hữu Huân, nhiều cửa hàng, quán ăn đều đã thu dọn đồ đạc tạm dừng hoạt động kinh doanh.
Về cà phê với cả trà chiếc rất là đông.
Hàng ăn uống thì cũng tương đối nhiều.
Hiện tại thì tầm này thì là phường cũng yêu cầu các cửa hàng là đóng cửa.
Chỉ có phục vụ nhu cầu thiết yếu cho dân thôi thì là mở.
Thì đến hôm nay thì các quầy đã đóng cửa gần như là hết.
Chỉ có mấy quầy phục vụ dân là mở cửa thôi.
Trước thì giờ rất đông vui nhộn nhịp.
Từ sáng cho đến 11 giờ.
Gần đây thì nói chung là quán xá là bắt đóng cửa hết.
Cũng theo nghị định của nhà nước.
Coi như là phố thì coi trở thành như Hà Nội xưa rồi.
Hầu như các quán họ đóng cửa hết ạ.
Chủ yếu là bán qua mạng rồi đến lấy đồ và mang đi thôi.
Cũng theo khuyến cáo của thành phố Hà Nội.
Ngoại trừ việc đi mua lương thực thực phẩm, người dân nên ở nhà.
Nếu bắt buộc phải ra ngoài thì hạn chế tối đa việc tập trung theo nhóm lớn.
Cần giữ khoảng cách từ 2 đến 3 mét khi giao tiếp và nghiêm túc thực hiện việc đeo khẩu trang.